Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh phía Nam và một số tỉnh Nam Trung Bộ.
Thực hiện lệnh huy động của Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, gần 14.600 cán bộ y bác sĩ, sinh viên ngành y đã nam tiến chống dịch.
Trong chuyến bay cùng Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh ngày 15 tháng 8.
Có hơn 110 y bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên của Bệnh viện Mắt Trung ương và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Và hỗ trợ Bệnh viện Hồi sức COVID-19 Tp hcm do Bệnh viện Chợ Rẫy phụ trách và Trung tâm Hồi sức người bệnh COVID-19.
Của Bệnh viện Bạch Mai tại Bệnh viện Giã chiến 16.
Các chiến sĩ chia sẻ với Bộ trưởng Bộ Y tế rằng họ tình nguyện vào thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố phía Nam chống dịch COVID-19.
Vì mệnh lệnh của trái tim, vì muốn đồng hành cùng các đồng nghiệp chăm sóc, điều trị tốt nhất cho người bệnh COVID-19.
Ngay sau đó, từ 18 tháng 8 đến nay, nhiều đoàn công tác khác của các bệnh viện tuyến trung ương.
Của các tỉnh, thành phố khu vực phía Bắc, Bắc Trung Bộ cũng đã tiếp tục đến đồng hành.
Hỗ trợ Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố phía Nam chống dịch.
Cùng với đội ngũ nhân viên y tế này, trước đó ngay từ đầu tháng 7 năm 2021.
Hàng nghìn chiến sĩ áo trắng đã gác lại niềm riêng, tình nguyện Nam tiến đồng hành cùng một số tỉnh Nam Trung Bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương khu vực phía Nam chống dịch COVID-19.
Theo thống kê của Bộ Y tế, tính đến trưa 21 tháng 8 đã có 14.543 cán bộ, y bác sĩ.
Sinh viên ngành y thuộc Bộ Y tế, các cục vụ viện, trường bệnh viện của Bộ Y tế.
Và tại 35 tỉnh thành phố đã đến một số khu vực tỉnh miền Nam Trung Bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố phía Nam đồng hành hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, Bộ Y tế có 195 người, bao gồm lãnh đạo bộ và lãnh đạo, chuyên viên các cục vụ viện.
Trong đó, Bộ phận thường trực Bộ Y tế tại Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Thủ Đức và 21 quận huyện của Thành phố Hồ Chí Minh 48 người.
Tổ công tác đặc biệt hỗ trợ các tỉnh khu vực miền Đông Nam Bộ 30 người.
Tổ công tác đặc biệt hỗ trợ 12 tỉnh khu vực miền Tây Nam Bộ, 50 người.
Bảy tổ công tác hỗ trợ các tỉnh Nam Trung Bộ và Nam Bộ 67 người.
Khối các địa phương bao gồm 35 tỉnh thành phố, huy động 1.983 người tới thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Khối các trường y dược bao gồm 12 trường huy động 7.573 người tới thành phố Hồ Chí Minh, Phú Yên, Bình Dương, Đồng Nai, Cần Thơ, Vĩnh Long, Đồng Tháp, Bà Rịa Vũng Tàu.
Khối các bệnh viện trung ương có 27 bệnh viện huy động 2.731 người tới thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Tiền Giang, Đồng Tháp.
Các bệnh viện trung ương thiết lập các trung tâm hồi sức tích cực, bao gồm 10 bệnh viện, huy động 1.246 người tới các trung tâm hồi sức tích cực tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Vĩnh Long.
Khối các viện trực thuộc Bộ Y tế gồm 8 viện huy động 815 người tới Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Tiền Giang, Khánh Hòa, Phú Yên, Quảng Ngãi, Ninh Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Tháp, Đồng Nai, Cần Thơ.
Trong thời gian qua, với tinh thần Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương cần là Bộ Y tế sẵn sàng hỗ trợ.
Cùng với hỗ trợ về nhân lực, Bộ Y tế đã triển khai một số hoạt động như thiết lập 10 trung tâm hồi sức tích cực tại khu vực miền Nam với khả năng tăng năng lực thu dung lên khoảng 10.000 bệnh nhân nặng.
Trong đó có các trung tâm đa tầng của Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Thống nhất và phân công các cơ sở điều trị tuyến trên trực tiếp hỗ trợ, tổ chức giao ban chuyên môn hàng ngày với các cơ sở điều trị tuyến dưới theo địa bàn các quận, huyện, thành phố tại thành phố Hồ Chí Minh. Bộ Y tế thiết lập kho dã chiến tại thành phố Hồ Chí Minh để tập kết vật tư, trang thiết bị.